Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, đêm qua, vùng áp thấp trên khu vực giữa và Nam Biển Đông có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Với hướng di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Thì đến trưa và chiều nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới sẽ cách bờ biển các tỉnh.
Từ Bình Định đến Khánh Hòa khoảng 400 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của xoáy thuận nhiệt đới, trong ngày hôm nay, vùng nguy hiểm trên Biển Đông.
Với gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, được xác định là từ vĩ tuyến 12 đến 16 độ Vĩ Bắc.
Từ 112 đến 117 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng biển này đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Ngoài ra, do kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần lên nên ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Định trở xuống đến Cà Mau.
Từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7, cấp 8.
Riêng vùng biển phía Tây của khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây huyện đảo Trường Sa.
Và vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 1,50 m đến 2,50 m, biển động.
Do vùng áp thấp trên khu vực giữa và Nam Biển Đông kết hợp thêm với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong ngày hôm nay, khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, thậm chí sang cả khu vực Tây Nguyên.
Và hầu hết các tỉnh Nam Bộ đồng loạt có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông mạnh.
Theo dự báo xa hơn, từ ngày bảy đến 11 tháng 10, ở các tỉnh Trung Bộ có khả năng có mưa to đến rất to.
Đặc biệt là ở khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Đà Nẵng sẽ có mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 500 cho đến 700 mm trên một đợt.
Tại các tỉnh Bắc Tây Nguyên, lượng mưa phổ biến là từ 200 đến 350 mm trên một đợt.
Còn tại các tỉnh Nam Tây Nguyên và Nam Bộ, lượng mưa phổ biến là từ 100 cho đến 250 mm trên một đợt.
Với Bắc Bộ trong ngày hôm nay, những sóng lạnh sẽ tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Nằm trong khối không khí lục địa với bản chất là khô và lạnh nên mưa ở Bắc Bộ sẽ giảm dần.
Trời chỉ nhiều mây trong buổi sáng, sau đó đến chiều trời chuyển nắng gián đoạn.
Nền nhiệt trong ngày hôm nay.
Trên các khu vực giao động trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.